Xác định nhiệm vụ 6 tháng cuối năm có ý nghĩa quyết định trong việc hoàn thành thắng lợi nghị quyết 12 của Đảng, là thời điểm tiến hành đại hội các cấp trên cơ sở và đại hội Đảng bộ trực thuộc Trung ương tiến tới đại hội 13 của Đảng.
Ủy ban kiểm tra các cấp sẽ tập trung phân loại, giải quyết dứt điểm đúng quy định đơn thư tố cáo khiếu nại, trước hết là đối với tổ chức đảng, đảng viên liên quan trực tiếp đến nhân sự đại hội.
Đồng thời chủ động phòng ngừa và kiên quyết đấu tranh, ngăn chặn mọi âm mưu thủ đoạn nhằm chia rẽ nội bộ và tác động tiêu cực đến nhân sự đại hội.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ 11, nhiệm kỳ 2020-2025. Đây là đại hội điểm cấp trên cơ sở của Đảng bộ khối các cơ quan trung ương.
Dự đại hội có đồng chí Sơn Minh Thắng, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Đảng khối các cơ quan trung ương cùng 198 đại biểu đến từ 34 tổ chức.
Cơ sở đảng trực thuộc, đại diện cho 1.042 đảng viên trong toàn Đảng bộ.
Chủ đề của đại hội là nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của Đảng bộ, phát huy truyền thống đoàn kết, trí tuệ, dân chủ, kỷ cương và trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, đưa công tác tư pháp phát triển bền vững lên tầm cao mới.